Chiều ngày 8 tháng 12 tại Hà Nội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã họp phiên bất thường.
Thông qua hai nghị quyết với sự đồng thuận của tất cả ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội có mặt.
Về việc cho thôi đại biểu Quốc hội đối với ông Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Sau này là Hội đồng thành viên, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN.
Ông Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên PVN, hiện là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đại biểu Quốc hội khóa 14 liên quan đến hai vụ án kinh tế nghiêm trọng.
Mà cơ quan công an đang điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra và Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra hai vụ án.
Liên quan đến trách nhiệm của ông Đinh La Thăng.
Một, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Điều 165 Bộ Luật Hình sự.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản, điều 280 Bộ luật hình sự.
Gây thiệt hại 800 tỷ đồng trong việc góp vốn của PVN vào.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank. 2. Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Tham ô tài sản, điều 278 Bộ luật hình sự xảy ra tại Tổng công ty xây lắp dầu khí PVC.
Liên quan dự án nhiệt điện Thái Bình II.